Ca mắc mới COVID-19 chạm kỷ lục. Phát biểu trong cuộc họp báo thường kỳ, bà Lâm kêu gọi người dân hạn chế ra đường nếu không thật cần thiết trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 ở Hồng Kông, Trung Quốc liên tục tăng gấp đôi sau mỗi 2-3 ngày.
Chúng tôi cần sự hỗ trợ và hợp tác của người dân, hãy ở nhà, nữ lãnh đạo nói.
Chiều cùng ngày, chính quyền Hồng Kông Trung Quốc ban hành một số quy định phòng dịch mới.
Bao gồm hạn chế tụ tập trên hai người ở nơi công cộng và bổ sung danh sách các địa điểm yêu cầu phải xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng.
Thêm trung tâm thương mại, chợ, siêu thị v v.
Tiệm làm tóc và các cơ sở tôn giáo phải đóng cửa.
Các biện pháp phòng dịch hiện tại bao gồm lệnh cấm dùng bữa trong nhà hàng sau 18 giờ.
Đóng cửa phòng gym, rạp chiếu phim sẽ được gia hạn đến ngày 24 tháng 2.
Bà Lâm hôm nay cũng thông báo chính quyền sẽ cung cấp 26 tỷ đô la Hồng Kông để hỗ trợ người dân.
Bao gồm cả những công ty nhỏ bị ảnh hưởng bởi đại dịch.
Theo bà Lâm, lựa chọn tốt nhất với Hồng Kông lúc này là tiếp tục áp dụng chiến lược Zero Covid.
Tương tự Trung Quốc đại lục.
Để ngăn chặn các ổ dịch càng sớm càng tốt.
Tuy nhiên, với hàng trăm người mắc Covid-19 mỗi ngày.
Bộ phận đảm nhận nhiệm vụ truy vết và cách ly của cơ quan y tế Hồng Kông Trung Quốc đang bị quá tải.
Các chuyên gia y tế cảnh báo rằng sự gia tăng số ca bệnh theo cấp số nhân.
Có thể khiến mức tăng hàng ngày lên đến 4 con số.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị đừng quên ấn like và.

Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.